Các dây điện chập cháy sáng và phát nổ, gây hoảng loạn cả vùng dân cư.
Đến gần 22 giờ cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Nghệ An đã điều động một xe chữa cháy tiếp cận hiện trường thì đám cháy mới được dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã gây mất điện trên diện rộng.